Dẫn lời các quan chức giấu tên, truyền thông Mỹ mới đây đưa tin Mỹ đang chuẩn bị cho một chiến dịch ném bom dài hạn ở Yemen sau 10 ngày không kích.
Không làm suy yếu được khả năng của lực lượng Houthi nhắm mục tiêu vào các tàu ở Biển Đỏ.
Theo đó, chính quyền của Tổng thống Joe Biden không mong đợi một hoạt động kéo dài như các chiến dịch của Mỹ ở Iraq hay Afghanistan.
Nhưng đồng thời cũng không thể đưa ra khung thời gian cụ thể khi nào năng lực quân sự của Houthi sẽ bị suy giảm một cách thỏa đáng.
Các nguồn tin cho biết thêm, chiến lược của Washington là hạn chế khả năng nhóm chiến binh nhắm mục tiêu vào các tàu ngoài khơi Yemen.
Hoặc ít nhất là tạo môi trường an toàn cho các công ty vận tải biển tiếp tục đưa tàu qua Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Trong diễn biến liên quan, truyền thông khu vực mới đây cho biết, nhằm tránh các cuộc tấn công từ lực lượng Houthi ở Yemen.
Các nhà khai thác vận tải biển quốc tế đã phải đăng thông báo trên các trang web giám sát hàng hải marinetraffic.com.
Xác nhận rằng họ không có mối liên hệ nào với Israel trước khi đi vào kênh.
Đảo Suez. Trước đó, lực lượng Houthi đã tuyên bố không nhắm mục tiêu vào các tàu đi qua Biển Đỏ, eo biển Bab el Mandeb hay Vịnh Aden.
Với điều kiện các tàu phải thông báo sớm về điểm đến hoặc khai báo trên các trang giám sát giao thông hàng hải rằng họ không có quan hệ với Israel.